Ngày 7 tháng 11 đánh dấu ngày thứ ba liên tiếp chất lượng không khí tại thủ đô New Delhi, bang Delhi của Ấn Độ.
Ở mức nghiêm trọng do nông dân đốt rơm rạ sau khi thu hoạch và khí thải từ các phương tiện giao thông.
Trước đó, thủ đô New Delhi vừa ghi nhận ngày có chất lượng không khí độc hại nhất năm vào hôm 5 tháng 11.
Trong ngày có chất lượng không khí độc hại nhất năm, New Delhi đã ghi nhận nồng độ bụi mịn PM 2.
Cao gấp 14 lần so với giới hạn an toàn do Tổ chức Y tế Thế giới đề ra.
Theo cơ quan giám sát môi trường Ấn Độ, chỉ số chất lượng không khí tại bang Delhi hiện ở mức 441 trên thang chia độ 500.
Cho thấy không khí bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Tình trạng ô nhiễm không khí ở New Delhi thường trầm trọng hơn trong tháng 10 và 11.
Do việc nông dân đốt rơm rạ ở những bang xung quanh, khói bụi từ các phương tiện giao thông và nhiều ngày không có gió.
Chính quyền thủ đô New Delhi cũng đã phải ra lệnh cấm hoàn toàn việc bán, đốt pháo hoa.
Trong dịp lễ hội ánh sáng Diwali của người Hindu nhằm nỗ lực kiểm soát tình trạng ô nhiễm không khí thành phố.